Thông tin từ đồn biên phòng Vĩnh Gia, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện vụ vận chuyển trái phép 33,9 kg cành hoa lá quả thảo mộc.
Nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ 10 phút ngày 26 tháng 11, tổ công tác thuộc chốt quản lý bảo vệ biên giới.
Và phòng chống dịch covid mười chín số 4 đồn biên phòng Vĩnh Gia tổ chức mật phục tại khu vực.
Thuộc ấp Vĩnh Cầu, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn đã phát hiện bốn đối tượng đang vác các bao tải hàng.
Đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi các đối tượng qua đường biên giới về phía Việt Nam khoảng 50 mét, tổ công tác áp sát và yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ lại ba bao tải có chứa hàng và chạy về phía bên kia biên giới.
Tiến hành kiểm tra ba bao tải hàng các đối tượng bỏ lại tại hiện trường, tổ công tác phát hiện bên trong.
Có chứa khoảng 33,9 kg cành hoa lá quả thảo mộc nghi là cần sa khô.
Đồn biên phòng Vĩnh Gia đã lập biên bản tạm giữ và niêm phong toàn bộ tăng vật.
Đồng thời phối hợp với lực lượng liên quan hoàn chỉnh hồ sơ cũng như gửi mẫu tăng vật đi giám định theo quy định của pháp luật.